Trước tình hình leo thang ở dải Gaza, Việt Nam lên án mạnh mẽ các hành động tấn công bạo lực nhằm vào dân thường, nhân viên nhân đạo, nhà báo và các cơ sở hạ tầng thiết yếu, đồng thời kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức.
Đó là phát biểu được người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng đưa ra tại cuộc họp báo thường kỳ vào ngày hôm nay.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết Việt Nam hoan nghênh và ủng hộ các nỗ lực của cộng đồng quốc tế nhằm thúc đẩy các bên kiềm chế, đối thoại, giải quyết các bất đồng thông qua các biện pháp.

các cơ quan đại diện việt nam tại israel đã xây dựng phương án bảo hộ công dân tại chỗ giữ liên lạc tăng cường tuyên truyền khuyến cáo hỗ trợ công dân rời khỏi israel tới nơi an toàn
Các cơ quan đại diện Việt Nam tại Israel đã xây dựng phương án bảo hộ công dân tại chỗ, giữ liên lạc, tăng cường tuyên truyền khuyến cáo, hỗ trợ công dân rời khỏi Israel tới nơi an toàn.